Đến nay thì tuyến metro số 1 đã có 7 trong số 17 đoàn tàu được đưa về nước.
Hai đoàn tàu về nước tiếp tục là loại 3 toa dài 61,5 m, có thể chở tổng cộng 930 khách.
Việc liên tục đưa các đoàn tàu về nước cùng với đóng điện tại trạm biến áp Bình Thái 110 kV là bước chuẩn bị quan trọng cho công tác chạy thử nghiệm theo từng giai đoạn.
Đến nay, tuyến metro số 1 đã có 7 trên tổng số 17 đoàn tàu của dự án được vận chuyển về Việt Nam.
Dự kiến là Metro số 1 sẽ đưa vào khai thác thương mại vào năm 2022.